Tại Cần Thơ, Trung tâm ICAFIS và tổ chức Oxfam phối hợp cùng Công ty Cổ phần Công nghệ và Đầu tư Cửu Long ra mắt sàn giao dịch tôm Việt.
Đây là sàn giao dịch mua bán tôm duy nhất tại Việt Nam, miễn phí sử dụng cho người nuôi tôm tham gia dự án chuỗi giá trị tôm bền vững công bằng tại Việt Nam.
Trong 5 năm trở lại đây, ngành sản xuất tôm Việt Nam nói chung và khu vực đồng bằng sông Cửu Long nói riêng đối mặt với nhiều thách thức.
Trong đó giá tôm biến động là một trong những nguyên nhân khiến nhiều hộ dân phải treo ao hoặc bỏ nghề đi làm ăn xa.
Nhiều hiện tượng chưa minh bạch và công bằng như thương lái ép giá, giá tôm không đồng nhất giữa các địa phương, người dân không biết giá trên diện rộng hoặc chỉ biết giá thông qua thương lái.
Sàn giao dịch mở ra nhằm giảm thiểu các rủi ro về thị trường, ổn định sản xuất ngành nuôi tôm, cho người nuôi tôm tham gia dự án chuỗi giá trị tôm bền vững, công bằng tại Việt Nam.
Sàn giao dịch do Ban Quản lý Dự án Phát triển chuỗi giá trị sản xuất tôm bền vững và công bằng tại Việt Nam và Dự án Tăng cường bình đẳng giới và đầu tư kinh doanh nông nghiệp có trách nhiệm ở Đông Nam Á ký kết thực hiện.